Thế và có một điều nữa chúng tôi thấy là.
Trước đây nó có cái khó khăn là vấn đề tài chính.
Ví dụ như lập sổ theo dõi sức khỏe ban đầu.
Rồi khám sức khỏe định kỳ.
Thì ở cơ sở là rất khó khăn về tài chính.
Lấy ở đâu, nguồn nào?
Thì Bộ Tài chính đã có cái thông tư.
Quy định về tài chính để phục vụ cho vấn đề này.
Nó cụ thể hơn.
Thế hay là một số các cái bộ ngành khác.
Nhất là Bộ Y tế thì cũng đã có cái chỉ đạo khá quyết liệt.
Về cái thực hiện đề án.
Và chúng tôi cũng phải nói tới sự tham gia của Mặt trận Tổ quốc.
Rồi các đoàn thể, các hội, xã hội.
Về góc độ y tế.
Thì bọn tôi thông qua các cái hệ thống y tế cơ sở.
Chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người cao tuổi.
Để làm việc này.
Thì bước đầu là cải thiện là rất là đáng khích lệ.
Kết quả rất đáng khích lệ trong khi bọn tôi làm cái việc này.
Thì có khó khăn là khi mà tiếp cận với các cơ sở y tế.
Thì các đồng nghiệp y tế chúng tôi ở tuyến cơ sở ấy.
Một mình họ, một trạm y tế chỉ có mấy người thôi.
Chục người đổ lại.
Hoặc hơn nữa một chút.
Thì có một hai bác sĩ.
Rồi còn lại là các điều dưỡng viên.
Và họ làm rất nhiều việc.
Sinh đẻ kế hoạch rồi tiêm chủng mở rộng.
Rồi tham gia các cái công tác khác.
Thế tuy nhiên bọn tôi khi chúng tôi tiếp cận.
Thì lúc đầu khó khăn lắm.
Nhưng khi họ thấy bọn tôi có.
Thông qua các hệ thống truyền thông.
Cũng như các thông tư của Bộ Y tế.
Cũng như của Sở Y tế đưa xuống.
Họ thấy cái việc này rất quan trọng.
Bởi vì tỷ lệ người cao tuổi cao quá.
Mà hiện tại lại là cái khoảng trống.
Điều trị mà được chăm sóc người cao tuổi.
Là hiện tại còn đang rất là lớn.
Ở các vùng y tế cơ sở.
Chính vì vậy khi mà tôi tiếp cận.
Thì họ thích lắm.
Và họ tiếp nhận nó một cách rất hồ hởi.
Và khi bọn tôi chuyển.
Đưa các cái kỹ thuật này.
Rồi các cái chuyển giao các kỹ thuật này.
Cái cách thức chăm sóc này.
Rồi cách khám chữa bệnh.
Rồi cách cầm tay chỉ việc.
Làm nào khám chữa bệnh.
Cầm tay chỉ việc cho người cao tuổi.
Đến khám ở cái cơ sở y tế của mình.
Trạm y tế của mình.
Thì các đồng nghiệp chúng ta làm như thế nào?
Thì khi làm như vậy.
Thì quả thật họ rất là hào hứng.
Và 2 năm vừa rồi.
Thì là được cái kết quả rất đáng khích lệ.
Cái truyền thông cũng không thể bỏ qua được.
Truyền thông cho y tế chưa đủ đâu.
Phải thông qua các cái kênh truyền thông.
Của y tế thôn bản.
Rồi hội người cao tuổi.
Hội phụ nữ.
Và một điểm nữa thì không thể thiếu được.
Là chúng tôi phải đồng thời.
Phải nâng cao cái chất lượng.
Của y tế cơ sở lên.
Theo cái đề án là đến năm 2025.
Còn chỉ khoảng 5 đến 6 năm nữa thôi.
Thì là 100% bệnh viện trung ương.
Và các tuyến tỉnh.
Tức là trừ bệnh viện nhi.
Là phải có tổ chức lão khoa.
Hoặc là một số giường bệnh.
Để dành riêng cho những người cao tuổi.
Và khuyến khích thành lập.
Một số cái bệnh viện lão khoa.
Tại các thành phố trực thuộc Trung ương.
Thì theo ông Nguyễn Trọng Hưng.
Thì điều này nó có dễ dàng thực hiện hay không?
Đây là một cái xu hướng.
Mà cái chỉ đạo rất là sát sao.
Và rất chính xác của Bộ Y tế.
Cũng như của chính phủ.
Thì tôi thấy rằng thế này.
Trong quá trình thực hiện.
Thì ở các bệnh viện tuyến tỉnh.
Lúc đầu khi người ta đón nhận cái việc này.
Họ cũng lạ lẫm lắm.
Họ bảo ơi, khoa lão.
Vậy khoa lão là nằm ở đâu trong bệnh viện?
Và chữa đối tượng như thế nào.
Thì bọn tôi cũng đã tham mưu cho Bộ Y tế.
Để đưa ra một cái gọi là.
Bộ Y tế năm 2018.
là hai mươi hai tháng bốn công an số hai nghìn bốn trăm tám mươi tám
Có đưa ra một cái.
Là đưa ra một cái nội dung.
Tức là thành lập các đơn vị.
Khám chữa bệnh cho người cao tuổi.
Và đặc biệt là hoa lão ở.
Tất cả 63 tỉnh thành.
Của bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh trở lên.
Thế thì khi chúng tôi làm như vậy.
Họ biết ngay là cái chức năng nhiệm vụ.
Của khoa là gì.
Đối tượng là ai?
Và các cái.
Về mặt thiết kế.
Xây dựng cái kho đạo đó ra làm sao.
Ở các bệnh viện tuyến tỉnh.
Thì khi họ đón nhận cái quyết định đó.
Của Bộ Y tế.
Thì họ rất là hồ hởi.
Bắt tay vào làm việc.
Thì trong thời gian qua.
Thì phải nói là trên 50%.
Các bệnh viện tuyến tỉnh đã có khoa lão.
Hoặc là họ chia về.
Chưa về mặt địa lý chưa có được.
Hoặc là cho cơ sở vật chất chưa được.
Thì họ sẽ ghép một số khoa khác.
Cho đến năm 2020.
Thì hết giai đoạn 1 của dự án.
Thì hai giai đoạn 1 của dự án.
Bọn tôi đang cố gắng.
Phối hợp với cái hội người cao tuổi.
Cũng như các hội ban ngành khác.
Là xây dựng một cái mạng lưới.
Rồi các cái hệ thống.
Các cái mô hình.
Chăm sóc cho người cao tuổi.
Tại cộng đồng.
Càng nhiều càng tốt.
Càng nhân rộng lên.
Trong quá trình làm.
Thì nâng cao về năng lực này.
Rồi cơ sở vật chất này.
Rồi thông qua quá trình là.
Giáo dục sức khỏe.
Nâng cao cái sự hiểu biết của người dân.
Đặc biệt người cao tuổi.
Tại cộng đồng.
Về tự chăm sóc sức khỏe mình.
Xin mời ông Nguyễn Hòa Bình.
Có thể nói rõ hơn là.
Khi mà đến năm 2000.
Thì cái người cao tuổi.
Sẽ được chăm sóc như thế nào?
Nó khác gì so với thời điểm hiện tại?
Thứ nhất là.
Cái truyền thông là đang đẩy mạnh rồi.
Cái thứ hai là.
Đề án các tỉnh.
Đều đang xây dựng.
Và thành lập.
Và thiết lập.
Tất nhiên là con số bây giờ.
Thì cũng còn đang khiêm tốn.

Trên tổng số 63 tỉnh.
Thế và thứ nữa là.
Cái chất lượng khám chữa bệnh.
Và đặc biệt là một số những cái bệnh.
Khó, bệnh lạ.
Thì cũng đã được nghiên cứu.
Được xử lý.
Đối với người cao tuổi tốt hơn.
Thế nhưng mà tôi thấy là.
Cũng còn có những cái băn khoăn.
Cái băn khoăn ở đây.
Thì có thể nói là.
Cái chủ trương thành lập.
Cái khoa lão khoa.
Ở các cái bệnh viện.
Tuyến tỉnh, tuyến trung ương.
Trừ bệnh viện nhi.
Thì là một cái chủ trương rất là đúng.
Thế nhưng nó lại khó.
Cho nên là cái con số bây giờ.
Nó đang rất là khiêm tốn.
Có lẽ là ông Nguyễn Trọng Hưng.
Là người mà nghiên cứu.
Về các cái lão khoa.
Của Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Thì mình có thể tham khảo.
Kinh nghiệm của các nước.
Ví dụ như là Trung Quốc.
Hoặc là ở Nhật Bản.
Họ là những cái đất nước mà.
Cái người dân số già rất là nhiều.
Thì họ xử lý cái việc này như thế nào?
Để và như ý kiến của ông Hòa Bình nói.
Tôi nghĩ là cũng băn khoăn đấy.
Nó cũng cần cân nhắc nữa.
Thì người ta xử lý như thế nào?
Để mình có thể là đưa vào áp dụng ở Việt Nam được.
Bên cạnh các cái chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Của lĩnh vực khác.
Thì riêng với người cao tuổi.
Họ chú trọng rất nhiều.
Bởi vì tỷ lệ già hóa nước họ rất cao.
Bên cạnh đó thì cái chế độ an sinh xã hội.
Như tôi vừa nói.
Thì chỗ bảo hiểm y tế này.
Rồi các cái hội ngành đoàn thể.
Về cơ sở vật chất.
Mà các cái đơn vị mà chăm sóc cho người già.
Ví dụ như chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Ngắn hạn ban ngày chẳng hạn.
Người già đến một cái nơi.
Một ban ngày họ đến.
Họ gặp gỡ nhau.
Họ khám chữa bệnh.
Họ được ăn một buổi trưa ở đó chẳng hạn.
Sau tối họ về nhà.
Thì một cái đơn nữa.
Tức là chăm sóc dài ngày.
Khi người ta bị bệnh nặng.
Hoặc cần phải dài ngày.
Thì họ có cơ sở chăm sóc dài ngày rất tốt.
Và một cái thứ ba nữa.
Là cái chăm sóc tại nhà.
Bệnh nhân họ không có điều kiện.
Hoặc là vì cái cơ sở.
Về trong đơn vị chăm sóc hàng ngày.
Hết chỗ chẳng hạn.
Họ chăm sóc tại nhà.
Nhưng để bao phủ cái đó.
Thì vấn đề ý tôi muốn nói đây.
Tức là bảo hiểm y tế.
Và đặc biệt là vấn đề an sinh xã hội.
Họ rất tốt.
Chính vì lý do đó mà.
Việt Nam chúng ta hiện tại.
Này đang vướng ạ.
Vướng đây thì nói là bảo hiểm.
Đối với chuyên ngành lão khoa chúng tôi.
Thì bảo hiểm y tế hiện tại.
Thì chỉ chi trả những cái bệnh hiểm nghèo.
Bệnh nặng thôi.
Có những các cái chăm sóc dài ngày.
Vân vân thì lại chưa được.
Vẫn chưa đây hiện tại.
Bọn tôi cũng đang tham mưu với cả.
Cả bên Bộ Y tế cũng như chính phủ.
Là phải làm cái việc đó cho người cao tuổi.
Thưa quý vị và các bạn.
Với đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Đang được thực thi cho thấy.
Việt Nam có rất nhiều chính sách.
Dành cho người cao tuổi.
Từ các chương trình hành động cấp quốc gia.
Tới các luật, chính sách trợ giúp xã hội.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, từ chính sách triển khai.
Đi vào thực tiễn không phải đơn giản.
Sau đây mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những ghi nhận của chúng tôi.
đảng và nhà nước
Đảng và Nhà.
đảng và nhà nước ta thường xuyên quan tâm
Chăm sóc sức khỏe, tạo điều kiện thuận lợi.
Để người cao tuổi hưởng thụ văn hóa.
Được tiếp cận thông tin, sống vui, sống khỏe.
Sống hạnh phúc, đồng thời chú trọng phát triển trí tuệ.
Kinh nghiệm sống, lao động của người cao tuổi.
Trong gia đình và xã hội.
Đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi năm
Chính là sự cụ thể hóa.
Chủ trương nhất quán này.
Hệ thống chính sách về người cao tuổi.
Đã được ban hành, triển khai thực hiện.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Và hệ thống y tế là những điều kiện thuận lợi.
Để triển khai đề án.
Tuy nhiên, những khó khăn là không thể tránh khỏi.
Người cao tuổi Việt Nam.
Chủ yếu sống ở nông thôn.
Sống cùng con cháu.
Đời sống vật chất khó khăn.
Đa số người cao tuổi hiện nay.
Lại không có tích lũy vật chất.
Bên cạnh đó, nhiều người cao tuổi đang phải đối diện với gánh nặng.
Bệnh tật kép.
và thường mắc các bệnh mãn tính.
Bình quân mỗi người cao tuổi mắc 3 bệnh.
Đối diện với nguy cơ tàn phế.
Do quá trình lão hóa.
và chi phí điều trị lớn.
Theo điều tra quốc gia về người cao tuổi Việt Nam.
Có trên 60% số người cao tuổi.
Bị hạn chế chức năng hoạt động hàng ngày.
Việc ăn uống sinh hoạt.
Đều cần có người trợ giúp.
Tình trạng người cao tuổi sống không có vợ, chồng.
Cũng chiếm tỷ lệ cao.
Việc chăm sóc người cao tuổi.
Không thể chỉ dựa vào các cơ sở y tế, các bệnh viện.
Bởi chăm sóc người cao tuổi.
Cần phải chú ý tới cả phương diện sức khỏe và tinh thần.
Từ nhiều năm nay.
Việt Nam đã triển khai nhiều mô hình.
Chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Mỗi mô hình có điểm mạnh, điểm yếu khác nhau.
Nhưng xu hướng chung đang hướng tới.
Là chăm sóc người cao tuổi dựa vào cộng đồng.
Để người cao tuổi không cảm thấy mình là gánh nặng.
Là bệnh nhân mà vẫn được sinh hoạt tập thể.
Được bồi dưỡng.
và chăm sóc tinh thần.
Hiện nay Việt Nam có hệ thống y tế cơ sở.
Tương đối rộng khắp, đáp ứng rất tốt.
Chức năng nhiệm vụ trong giai đoạn trước.
Khi dân số còn rất trẻ.
Tuy nhiên, khi chuyển sang giai đoạn già hóa dân số.
Đối tượng phục vụ thay đổi.
Yêu cầu đặt ra là làm thế nào?
Để nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở.
Đó cũng là một trong những thách thức chủ yếu.
Của đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Giai đoạn 2017-2020.
Vâng, thưa hai ông.
Như chúng ta vừa theo dõi cái phóng sự ngắn.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Hiện nay một trong những thách thức.
Chủ yếu khi mà thực hiện đề án.
Là làm thế nào để nâng cao.
Năng lực hệ thống y tế cơ sở.
Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Là một cái cơ quan cao nhất.
Có nhiệm vụ hỗ trợ cho chuyên môn.
Cho các cái tuyến dưới.
Và các bệnh viện thì đều phải có lão khoa.
Vậy thì cái vướng mắc gì, có những vướng mắc gì?
Để thực hiện cái đề án này.
Và ông có thể cho biết cái giải pháp cụ thể.
Bệnh viện Lão khoa Trung ương của chúng tôi.
Đã được Bộ Y tế phân công là đơn vị đầu ngành.
Là đơn vị đầu tiên.
Để giúp cho.
Củng cố cái mạng lưới y tế.
Chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Trong toàn quốc.
Thế thì trả lời câu hỏi của chị thì.
Chúng tôi thấy rằng trong quá trình làm.
Như tôi nói lúc đầu đấy.
Khi làm thì các cái khoa cũng như các đơn vị.
Cơ sở họ cũng đang bị vướng mắc.
Họ cũng chưa biết làm thế nào.
Đâu là lão khoa và như thế nào, làm như thế nào.
Thì đầu tiên là chúng tôi thành lập tư vấn.
Và chuyên môn kỹ thuật để thành lập khoa lão.
Thế sau đó.
Rồi xuống tuyến thấp hơn.
Bệnh viện tuyến huyện.
Hoặc là bệnh viện tuyến là trạm y tế xã chẳng hạn.
Thì khi đó thì chúng tôi sẽ giúp họ.
Vấn đề chuyển giao vấn đề chuyên môn kỹ thuật.
Một số các cái gói dịch vụ.
Để chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Rồi nâng cao không thể bỏ qua được.
Đấy là vấn đề nâng cao cái vấn đề chuyên môn nghiệp vụ.
Của các cán bộ y tế cơ sở.
Tuyến huyện hoặc tuyến xã, tuyến tỉnh.
Thế khi làm như vậy thì.
Bởi vì đa phần các bác sĩ.
Điều dưỡng họ có một cái mặt bằng chung.
Tiếp cận chung với bệnh nhân nói chung rồi.
Nhưng khi tiếp cận người cao tuổi thì họ cũng còn lung túng.
Bởi vì như tôi nói ở trên.
Vì người già là đa bệnh lý.
Khi tiếp cận như vậy thì họ cũng có cái băn khoăn.
Thì chính chúng tôi là những người đến.
Và để giải tỏa cho họ câu chuyện băn khoăn này.
Như vậy làm thế nào để tiếp cận người già?
Đâu là bệnh nào là bệnh chính.
Đâu bệnh nào là bệnh phụ, bệnh nào quan trọng, bệnh nào không quan trọng.
Thì chúng tôi chọn cái phương án điều trị thích hợp.
Chăm sóc thích hợp.
Bên cạnh đó thì cũng không bỏ qua được.
Để cho một người có tuổi tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Và có hiệu quả.
Thì chúng tôi cũng thông qua các cái kênh.
Các cái đơn vị y tế cơ sở.
Rồi các cái gọi là các y tế thôn bản.
Các cái hội cựu chiến binh, hội phụ nữ.
Để giúp cho các người dân có thể là.
Tự bảo vệ được sức khỏe của chính mình.
Và biết được là khi nào là cần đi cơ sở y tế.
Và đi đến đâu.
Tuyến nào là phù hợp.
Thế như vậy là gọi là vướng mắc.
Chúng tôi cũng vướng mắc về vấn đề chuyên môn kỹ thuật lúc đầu thôi.
Thì sau khi chúng tôi đến làm việc.
Cũng như là chuyển giao kỹ thuật.

Huấn đào tạo.
Rồi giảng dạy lý thuyết.
Và lại thực hành tay cầm tay chỉ việc.
Khi tiếp cận với bệnh nhân có tuổi như thế nào.
Thì sau đấy các cái nhân viên y tế, chất lượng y tế.
Tuyến cơ sở.
Cũng như là thì họ sẽ cải thiện rất nhiều.
Và đây cũng là cái cơ sở quan trọng.
Để nhân rộng cái việc này ra trong toàn quốc.
và trong tôi nghĩ là đến năm hai nghìn hai mươi
Thì cái việc chúng tôi làm hy vọng đã phủ được hết.
63 tỉnh thành trong toàn quốc.
Trong cái việc thực hiện cái đề án này.
Thì trường y.
Ông là giảng viên cao cấp ở trường Y.
Thì chúng ta có.
Đặc biệt chú trọng đến việc đào tạo.
Các cái bác sĩ và những người điều dưỡng mà.
Để chăm sóc sức khỏe người cao tuổi không ạ?
Bên trường Đại học Y chúng tôi thì có cái.
Bộ phận đào tạo điều dưỡng.
Có khoa đào tạo điều dưỡng rất tốt.
Trong đó đây liên quan đến đào tạo.
Không những bác sĩ là chuyên ngành về lão khoa.
Và đồng thời là điều dưỡng cũng là lão khoa.
Xin hỏi ông Nguyễn Hòa Bình.
Phần lớn thì chúng ta thấy là những người cao tuổi Việt Nam ấy.
Thì hiện nay là họ sống ở nông thôn.
Họ không được tích lũy về vật chất.
Và họ cũng không có.
Cái tức là cuộc sống.
Nó không dư giả.
Và lại liên quan đến bệnh tật nữa.
Thế thì chúng ta làm thế nào?
Để mà người cao tuổi.
Được hưởng thụ nhiều nhất từ cái đề án này.
Chúng ta cần các cái cơ quan.
Chúng ta cần phải có những cái chính sách gì?
Có những cái hỗ trợ gì để mà cho những người cao tuổi?
Hiểu được về cái đề án này. Xin mời ông.
Về vấn đề này.
Thì theo tôi nó có hai.
Cụm vấn đề.
Trước hết là nói về cái quản lý của nhà nước.
Của ngành.
Thì cái điều hết sức quan trọng.
Như những vấn đề mà chúng ta cũng đã đề cập.
Tới khó khăn vướng mắc.
Thì bây giờ phải tháo gỡ từ.
Pháp luật, từ chính sách và các cái quy định.
Thì bây giờ phải tổng.
Rà soát lại tất cả các cái quy định hiện hành.
Xem là nó còn những vấn đề gì vướng.
Tôi nói ví dụ như bây giờ.
Xây dựng cái khoa lão khoa đấy.
Thì nó không phải chỉ nói như vậy là các bệnh viện làm ngay được.
Tiền ở đâu?
Đội ngũ bác sĩ.
Điều dưỡng viên như thế nào.
Thế rồi phương pháp chăm sóc ra làm sao.
Thì nó cả một loạt vấn đề.
Cái thứ hai nữa là phải tiếp tục.
Tăng cường cái năng lực của.
Các cái cơ sở y tế.
Ở các tuyến, đặc biệt là tuyến cơ sở.
Để làm sao cho người cao tuổi.
Người ta được tiếp cận với dịch vụ y tế.
Kể cả công tư một cách nó thuận tiện.
Nó nhanh nhất và nó có niềm tin.
Cao nhất thì người ta thấy yên tâm.
Trong cái điều kiện hiện nay đấy.
Thì tôi nghĩ là cái việc.
Phát triển cái mô hình.
Người cao tuổi.
Kể cả công và tư.
Cũng phải được đặt ra.
Trong giai đoạn hiện nay.
Bởi vì có rất nhiều người cao tuổi.
Có nhu cầu vào các cái trung tâm.
Thế nhưng mà nhà nước thì.
Chủ yếu là các cơ sở bảo trợ xã hội thôi.
Thế còn các cơ sở nuôi dưỡng tư nhân.
Thì nó đang vướng rất nhiều chuyện.
Đất đai rồi.
Nhà cửa rồi tiền vốn vân vân.
Thì tôi nghĩ đấy là những vấn đề.
Thuộc về cơ chế chính sách.
Và quản lý của nhà nước.
Thế còn bản thân.
Cái đối tượng thụ hưởng.
Là người cao tuổi.
Thì tôi nghĩ là để thực hiện tốt cái dự án này.
Thì cũng phải có những cái thay đổi.
Kể cả nhận thức.
Kể cả những vấn đề.
Khác liên quan.
Từ nãy giờ thì chúng ta thảo luận.
Rất là nhiều liên quan đến vấn đề.
Người cao tuổi chăm sóc.
Sức khỏe y tế cho họ.
Thế nhưng mà rất nhiều người cao tuổi.
Người ta vẫn còn khỏe.
Người ta còn có thể được cống hiến.
Thì theo các ông.
Có thể nói nhanh chóng, nhanh gọn.
Tức là làm thế nào?
Để mà nhà nước có những cái chính sách.
Để mà khuyến khích những người cao tuổi.
Mà còn có sức khỏe.
Để tiếp tục cống hiến cho xã hội.
Trong luật người cao tuổi.
Thì nó có hẳn một cái chương.
Nói về phát huy vai trò người cao tuổi.
Tức là những cái người còn sức khỏe.
Có điều kiện.
Thì tiếp tục tham gia cống hiến.
Những cái công việc của xã hội.
Thì chúng tôi có cái thống kê hiện nay.
Trong phạm vi cả nước là.
Trên 1 triệu người cao tuổi.
Đang tham gia vào hoạt động.
Hệ thống chính trị xã hội ở cơ sở.
Thế nhưng mà có một vấn đề.
Mà chúng tôi cũng đang đặt ra.
Là phát động cái phong trào.
Tuổi cao gương sáng.
Thế rồi thì người cao tuổi làm kinh tế giỏi.
Nhà nước tiếp tục phải có một cái chủ trương.
Mạnh hơn, rõ hơn nữa.
Thế rồi những cái cơ chế về chính sách thuế.
Vì người cao tuổi bây giờ là.
Nó không thể giống những cái đối tượng khác.
Tất nhiên mình phải bình đẳng trước pháp luật rồi.
Nhưng phải có những cái phần xem xét cho nó.
Sát hơn đối với đối tượng đặc thù này.
Trong cái điều kiện hiện nay đấy thì.
Vấn đề nhìn nhận người cao tuổi.
Thì đừng xem họ là.
Cái yếu thế.
Rất rất đồng ý với ý kiến của bác.
Bên hội người cao tuổi.
Thì bên y tế chúng tôi thì.
Sẽ xin cam kết là bên cạnh.
Cái hoạt động của bác như thế.
Nhưng mà nếu mà người ta sẽ hoạt động không có hiệu quả.
Khi không có sức khỏe.
Vậy thì bọn tôi cũng cam kết là đồng hành.
Cùng với cả các hoạt động đó.
Thì làm nào nâng cao cái chất lượng chăm sóc sức khỏe.
Cho người cao tuổi lên.
Thì khi người ta làm được việc.
Người ta càng tuổi cao người ta càng đóng góp.
Cần có sức khỏe phải không ạ?
Vậy khi chúng tôi đã làm được tốt công việc.
Chăm sóc sức khỏe như tôi vừa nói ở trên.
Thì cái việc làm mà bác vừa nói ở trên.
Thì hoàn toàn có thể thực hiện được.
Tiếp ý ông Hưng thì tôi xin đề xuất thêm.
Một cái ý thế này.
Thay vì những cái câu chuyện mà.
Chúng ta tặng quà bằng tiền, bằng hiện vật.
Thì có thể tặng bằng cái thẻ bảo hiểm y tế.
Thì cái năm đó trước mắt là người ta có.
Cái điều kiện đi khám chữa bệnh là có bảo hiểm.
Thì đấy là cái rất quan trọng.
Bởi vì hiện nay thì.
Các đối tượng khác thì có rồi.
Những cái đối tượng là nó chỉ cận nghèo.
Hoặc là không nằm trong cái đối tượng bảo trợ xã hội.
Vân vân thì không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thì đấy là cái chúng tôi cho rằng là.
Vấn đề đặt ra.
Cái thứ hai nữa là trong cái quy định.
Của đề án có đề cập.
Là vấn đề lập sổ theo dõi sức khỏe.
Ban đầu và khám sức khỏe định kỳ.
Thì cái câu chuyện khám sức khỏe định kỳ.
Đang là một vấn đề khó.
Thế làm thế nào để khám được định kỳ?
Như chúng ta cán bộ công chức hay là.
Những người nghỉ hưu thì có thể là sáu.
Tháng được đi khám định kỳ một lần. Thế nhưng người cao tuổi nhiều khi là.
Không bao giờ vài năm không biết là sức khỏe mình thế nào.
Đến khi phát bệnh ra thì đã rồi.
Cho nên cái câu chuyện khám sức khỏe định kỳ.
Là một vấn đề rất quan trọng.
Mà chúng tôi thấy cần phải được quan tâm.
Và phải thực hiện nghiêm cái đề án.
Mà chúng ta đã đề cập.
thưa hai ông là để đến năm hai nghìn hai mươi năm
Chúng ta sẽ thực hiện xong cái đề án này.
Thì từ nay đến thời gian đó.
Chúng ta cần phải chú ý vào.
Những yếu tố nào?
Yếu tố nào là yếu tố then chốt mà chúng ta cần chú ý?
Để cái đề án này thực hiện một cách có hiệu quả.
Theo cá nhân tôi thì luôn luôn không thể thiếu được.
Đấy là cái chuyện nâng cao năng lực.
Của y tế cơ sở.
Đặc biệt là trong công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Cho người cao tuổi.
Vì với 63 tỉnh thành của chúng ta thì như chúng tôi thấy là.
Hiện tại thứ nhất là về nhân sự.
Với nhân lực cũng rất là thiếu.
Và về chuyên môn kỹ thuật thì họ bị dàn trải nhiều quá.
Chúng ta cũng đối với chăm sóc người cao tuổi riêng ấy.
Thì cũng rất là yếu.
Chính vì lý do đó.
Sẽ rất quan trọng mà.
Tôi nghĩ là trong tất cả các lĩnh vực thôi.
Vấn đề nhân sự, vấn đề con người là quan trọng nhất.
Vấn đề đào tạo nâng cao chất lượng.
Cho chính họ.
Để nâng cao cái sự.
Hiểu biết về cái công tác chăm sóc.
Sức khỏe người cao tuổi nó quan trọng như thế nào.
Đồng thời là đối mặt với một người cao tuổi.
Thì họ phải làm những cái gì?
Để làm nào để nâng cao sức khỏe của họ lên.
Thì bên cạnh đó có rất nhiều câu chuyện.
Ví dụ như để vấn đề truyền thông.
Chính cơ sở y tế làm rất hiệu quả hơn.
Vấn đề của tuyến trên làm.
Rồi thì thông qua các cái hội ngành đoàn thể.
Của tại cơ sở cũng đây là cơ sở tốt.
Thì vô hình chung thì tôi vẫn nghĩ rằng là.
Nếu chúng ta làm được cái việc này.
Cá nhân tôi nghĩ là nâng cao chất lượng.
Nâng cao chất lượng chuyên môn nghiệp vụ của cán bộ y tế cơ sở.
Hoặc ở các tuyến.
Thì đây là cái việc quan trọng nhất.
Tôi nghĩ là vấn đề nhận thức.
Cũng là một câu chuyện rất quan trọng.
Bởi vì đừng xem đây là cái việc.
Của riêng ngành y tế.
Mà phải thấy đây là việc của cấp ủy.
Chính quyền, các ngành và các cái tổ chức.
Chính vì thế cho nên là.
Các cấp các ngành dưới sự lãnh đạo cấp ủy.
Là phải vào cuộc.
Thì tôi cho cái này là cái mà cũng phải tiếp tục làm rõ.
Chứ không bây giờ là.
Chỉ coi đây là trách nhiệm ngành y tế.
Không thôi thì nó chuyển động sẽ rất chậm.
Cái thứ hai nữa là.
Hiện nay cái triển khai.
Thì nó con số nó chưa đạt được.
sáu mươi ba trên sáu mươi ba tỉnh thành phố
Như vậy thì bây giờ các cái tỉnh.
Mà chưa triển khai thì trách nhiệm đến đâu?
Thì tôi nghĩ là cái ý.
Ở chỗ này là phải tăng cường.
Cái kiểm tra, cái đôn đốc.
Cái đánh giá.
Và kể cả những cái nơi mà.
Nếu không thực hiện nghiêm cái này.
Thì cũng phải có biện pháp.
Biện pháp ở đây thì không phải là xử lý hình sự hay cái gì cả.
Nhưng mà dứt khoát là phải có cái nhắc nhở.
Phải có nhắc nhở.
Và phải có cái đôn đốc.
Để người cao tuổi tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Một cách nó thuận tiện.
Nó kịp thời, nó nhanh chóng.
Thì cái việc đầu tư và tăng cường.
Cái chất lượng.
Cơ sở vật chất, đội ngũ.
Ở cơ sở, cái tuyến y tế cơ sở.
Là việc làm cần phải.
Được thúc đẩy mạnh hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Đề án chăm sóc người cao tuổi 2013.
Cũng như là đề án tăng tuổi nghỉ hưu.
từ năm hai nghìn hai mươi một
Là các bước chuẩn bị cho xu hướng.
Dân số già hóa đang tăng nhanh tại Việt Nam.
Tuy nhiên, để hiểu đầy đủ.
Về vấn đề người cao tuổi.
Đòi hỏi phải có những nghiên cứu toàn diện.
Quan tâm đến mọi khía cạnh của đời sống người cao tuổi.
Để tạo nguồn.
Tham khảo cho các hoạch định chính sách tốt.
Có những hiệu quả.
Đáp ứng được nhu cầu của người cao tuổi.
Tại Việt Nam.
Việt Nam có thể học tập kinh nghiệm.
Của các nước trong khu vực.
Như Nhật Bản, Singapore, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Để sao cho xã hội coi người cao tuổi.
Là tài sản.
Thay vì là gánh nặng xã hội.
Cùng lúc đó, mỗi người dân.
Cũng phải vận động và có ý thức chuẩn bị.
Cho tuổi già của mình.
Để ngay khi còn trẻ.
Đảm bảo cho cuộc sống của chính mình.
Đã tham dự cuộc tọa đàm ngày hôm nay.
Và cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong khung giờ này.